sau đây là dự bá thời tiết trong ba ngày tại các khu vực trên cả nước
sau đây là dự bá thời tiết trong ba ngày tại các khu vực trên khu vực này cần hết sức lưu ý
Sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.